Nhân dịp kỷ niệm 88 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, tối 17 tháng 11 tại thành phố Bảo Lộc.
Tỉnh Lâm Đồng đã long trọng tổ chức lễ tôn vinh gương sáng đời thường lần thứ nhất năm 2015.
Đến dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Cùng đoàn công tác, lãnh đạo chính quyền địa phương cùng đông đảo người dân thành phố Bảo Lộc.
Và 88 gương sáng đời thường được bình chọn từ cơ sở.
Trong 5 năm qua, tỉnh Lâm Đồng đã xây dựng được nhiều mô hình tiêu biểu trong cộng đồng dân cư.
Với sự đóng góp của nhiều cá nhân tiêu biểu, đó là những cán bộ cơ sở, chức sắc tôn giáo.
Những người lao động, nông dân, doanh nhân, lực lượng vũ trang.
Những gương mặt tiêu biểu được tôn vinh lần này là những tấm gương phản ánh chân thật cuộc sống đời thường.
Gần gũi, giản dị nhưng mang lại ngọn lửa ấm áp, niềm tin yêu về sự tốt đẹp của cuộc sống.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí.
Trương Thị Mai cho rằng, trước yêu cầu nhiệm vụ chính trị trong giai đoạn mới, để phong trào thi đua yêu nước.
Trong các tầng lớp nhân dân tỉnh Lâm Đồng tiếp tục phát triển, lan tỏa sâu rộng.
Các gương sáng đời thường được tôn vinh hôm nay cần tiếp tục nỗ lực giữ gìn thành tích.
Giúp ích nhiều hơn cho cộng đồng xã hội.
Những mô hình tự quản ở khu dân cư tiếp tục phát triển bền vững.
Đóng góp thiết thực, hiệu quả, hữu ích nhằm xây dựng địa phương đất nước phát triển toàn diện.
Nhân dịp này, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lâm Đồng đã vận động tiếp nhận ủng hộ quỹ.
Vì người nghèo các cấp trong tỉnh năm 2018 được trên 11 tỷ đồng.